Theo thông tin mới nhất, bão số 7 còn cách Hải Phòng khoảng 120 km, dự kiến là vào khoảng 17 giờ chiều nay ngày 19 tháng 10, thành phố sẽ có mưa to và gió rất mạnh.
Và cho tới 8 giờ sáng nay thì nhân dân tại các quận ven biển vẫn đang gấp rút thu hoạch nông sản để chạy bão.
Và trên cánh đồng lúc này, người dân vẫn đang tích cực thu hoạch nốt những bông lúa cuối cùng trước khi bão về.
Thưa chú, chú tên là gì ạ?
Tôi là Hoàng Đình Soạn, ở tổ dân phố Đức Hậu, phường Hợp Đức, quận Đồ.
Sơn. Chú ơi, thế cái công việc thu hoạch của mình mấy ngày hôm nay là như nào?
Mấy ngày hôm nay chúng tôi vẫn tiếp tục thu hoạch lúa, nhưng do công việc nhiều nên là vẫn chưa xong.
Vâng, với cái khối lượng như này thì dự kiến còn khoảng bao lâu nữa thì mình mới xong được chú?
Với khối lượng này chúng tôi phải thu hoạch cỡ khoảng 2-3 ngày nữa mới phải xong.
Cách đó không xa, những hộ gia đình nuôi trồng hải sản tại quận Vạn Hương.
Cũng đã hoàn tất việc gia cố lồng bè để hạn chế thiệt hại nếu xảy ra sóng lớn.
Theo thông tin của ngành nông nghiệp tỉnh, hiện nay đã thu hoạch được trên 80% diện tích lúa chín.
Để có được kết quả này, Hải Phòng đã huy động cả lực lượng bộ đội và công an tham gia giúp đỡ dân gặt lúa.
Trọng nhất là đề nghị là các bà con nông dân là tập trung các nhân lực để mà thu hoạch lúa mùa.
Và yêu cầu các cái doanh nghiệp trên địa bàn thành phố có con em là nông dân thì cho nghỉ để về tập trung thu hoạch với gia đình.
Và các cái lực lượng bộ đội rồi quân sự, các cái lực lượng ở các đoàn thể thì tập trung cái lực lượng hỗ trợ nhân dân để thu hoạch lúa mùa trong cái dịp này.
Tôi thì được cái là cơ quan chính quyền báo trước sớm cho để cho anh em bà con là chuẩn bị.
Buộc cọc chòi lại đấy để cho được khâu chuẩn bị nó sớm hơn.
Và đến bây giờ thì mọi thứ đã làm chuẩn bị xong rồi, chỉ chờ bão.
Diễn biến bão số 7 đang có chiều hướng giảm cấp.
Và đây chắc chắn là tin vui đối với Hải Phòng nói riêng và nhân dân cả nước nói chung.
Mặc dù sẽ có thể có những thiệt hại nhất định, nhưng với sự chủ động của chính quyền và nhân dân Hải Phòng trong vài ngày qua, tin rằng thiệt hại sẽ không quá lớn.